Trước đó vào sáng nay tại tỉnh Lạng Sơn, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã đi thăm cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Thăm cây đa do Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng trồng trong khuôn viên cửa khẩu vào tháng 8 năm 2000.
Cách thành phố Lạng Sơn 17 km về phía bắc, cách Hà Nội 171 km về phía đông bắc.
Cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị là một trong những cửa khẩu quốc tế đường bộ lớn nhất trên tuyến biên giới Việt Nam Trung Quốc.
Kiểm tra động viên các lực lượng đang làm nhiệm vụ tại đây, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh tầm quan trọng.
Của cặp cửa khẩu quốc tế hữu nghị Việt Nam và hữu nghị quan Trung Quốc đối với kết nối tình hữu nghị.
Kết nối giao thông, kết nối kinh tế giữa Việt Nam và Trung Quốc, giữa Trung Quốc và ASEAN.
Cũng như giữa hai tỉnh Lạng Sơn và Quảng Tây.
Thủ tướng đề nghị các cơ quan, các lực lượng tại cửa khẩu trên cơ sở chức năng, quyền hạn và nhiệm vụ của mình.
Phối hợp đồng bộ chặt chẽ, chủ động thực hiện và hoàn thành xuất sắc các công việc được giao.
Góp phần củng cố và tăng cường quan hệ hữu nghị giữa hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Xây dựng đường biên giới hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển, cụ thể hóa triển khai tuyên bố chung.
Về việc tiếp tục làm sâu sắc và nâng tầm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc có ý nghĩa chiến lược giữa lãnh đạo cấp cao hai nước.
Đồng thời giữ vững quốc phòng an ninh, bảo vệ vững chắc độc lập chủ quyền của Tổ quốc.
Thủ tướng lưu ý việc giữ vững, tăng cường đoàn kết trong các cơ quan và với nhân dân, xây dựng cửa khẩu thông minh.
Đào tạo nhân lực chất lượng cao, phân cấp phân quyền, giảm thủ tục, tạo thuận lợi cho người dân doanh nghiệp.
Bảo đảm an ninh trật tự, đẩy mạnh phòng chống tội phạm, buôn lậu ma túy. Sáng cùng ngày.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã đi kiểm tra thi công dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 4B đoạn km 18 đến km 80 qua địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Hiện tuyến đường này đã bị xuống cấp nghiêm trọng, không đáp ứng được nhu cầu giao thông của người và phương tiện tham gia giao thông tăng nhanh.
Theo từng năm, làm ảnh hưởng tới sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương và của vùng Đông Bắc.
Dự án nâng cấp quốc lộ 4B đoạn km 18 đến km 80 có tổng chiều dài khoảng hơn 62 km.
Mức đầu tư gần 2.300 tỷ đồng, dự kiến hoàn thành trong năm 2025.
Đây là dự án do Bộ Giao thông Vận tải phụ trách nhưng phân cấp cho tỉnh Lạng Sơn thực hiện.
Kiểm tra công trường, tặng quà công nhân người lao động đang làm việc.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh tầm quan trọng của dự án nâng cấp quốc lộ 4B trong việc kết nối giao thông.
Kết nối kinh tế giữa Việt Nam và Trung Quốc, giữa Lạng Sơn, Cao Bằng, Quảng Ninh, kết nối vùng, kết nối giữa 6 cửa khẩu quốc tế với các cảng biển.
Thủ tướng chỉ đạo cần kiểm soát tiến độ, nâng cao chất lượng dự án, bảo đảm kỹ thuật, mỹ thuật, an toàn và vệ sinh môi trường.
Nhấn mạnh việc làm tốt công tác giải phóng mặt bằng là khâu quan trọng, mấu chốt trong triển khai dự án.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu lãnh đạo địa phương phải tích cực vào cuộc.
Các cơ quan cùng vận động thuyết phục nhân dân làm tốt công tác tái định cư, nhất là khuyến khích tái định cư tại chỗ.
Sớm ổn định cuộc sống cho người dân với các chính sách phù hợp, linh hoạt, bảo đảm người dân trong vùng dự án di rời đến nơi ở mới.
Có cuộc sống bằng hoặc tốt hơn nơi ở cũ.
Thủ tướng lưu ý các cơ quan chức năng của tỉnh phải vào cuộc sớm để kiểm tra, giám sát, phòng chống tiêu cực tham nhũng.
Tránh hiện tượng thông thầu, bán thầu, kéo dài dự án gây đội vốn lãng phí.
Đến thăm khu đô thị Mailand Hoàng Đồng Lạng Sơn có quy mô 193 ha.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ đây là khu đô thị.
Sở hữu vị trí đắc địa, hứa hẹn sẽ trở thành trung tâm thành phố mới của tỉnh Lạng Sơn.
Thăm trường mầm non song ngữ quốc tế Victoria Mylan Hoàng Đồng giai đoạn 1 của hệ thống Victoria School.
Trường liên cấp song ngữ chuẩn quốc tế Cambridge theo mô hình trường học hạnh phúc với sự đồng hành của UNESCO.
Thủ tướng đề nghị trường lấy các cháu làm trung tâm, nhà trường làm nền tảng, giáo viên làm động lực.
Góp phần thúc đẩy xã hội hóa giáo dục, nâng cao dân trí, đào tạo nhân lực, bồi dưỡng nhân tài.
Tiếp đó, Thủ tướng đã thăm các gian hàng tại triển lãm Công nghiệp xanh quốc tế Lạng Sơn 2023.
Đây là sự kiện giao thương quốc tế về mảng công nghiệp xanh, năng lượng sạch lần đầu tiên được tổ chức tại Lạng Sơn.
Do Sở Công Thương tỉnh cùng liên danh Công ty Cổ phần Quốc tế Lạng Sơn phối hợp tổ chức.
Với sự tham gia của hơn 188 doanh nghiệp trong và ngoài nước.